Tháng 7, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và đoàn đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Bulgaria, gặp gỡ và nói chuyện với cán bộ Đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Bulgaria. Phó Thủ tướng đánh giá cộng đồng người Việt Nam tại Bulgaria tuy nhỏ nhưng luôn yêu thương, đùm bọc, giúp đỡ lẫn nhau, hội nhập tốt với sở tại, đóng góp cho quê hương và là cầu nối cho mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Bulgaria. Hội nghị lần thứ 17 Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ 2015-2020 đã khai mạc sáng nay.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy đã phát biểu khai mạc hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu sẽ thảo luận và cho ý kiến các nội dung, báo cáo kết quả thực hiện mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2016-2018 và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm đến năm 2020.
Đánh giá giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết.
Đại hội 10 Đảng bộ thành phố và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Đánh giá giữa nhiệm kỳ thực hiện 7 chương trình đột phá thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế văn hóa xã hội 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm và 6 chuyên đề về công tác xây dựng Đảng.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh đến những chương trình hành động.
Để thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 về 7 chương trình đột phá.
Về xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh, xây dựng khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh các vấn đề còn tồn tại trong công tác xây dựng Đảng như năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu, nề nếp chất lượng sinh hoạt của tổ chức cơ sở đảng, vai trò hạt nhân lãnh đạo.
Theo kế hoạch, hội nghị sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ 4 đến 6 tháng 7.
Thưa quý vị, sáng nay, Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam VBF giữa kỳ năm 2018 với chủ đề.
Liên kết doanh nghiệp trong nước và nước ngoài hướng tới lợi ích chung đã diễn ra tại Hà Nội.
Diễn đàn được tổ chức nhằm nhìn nhận lại những hạn chế 30 năm trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Và thảo luận những giải pháp phù hợp trong giai đoạn sắp tới.
Với kỳ vọng tăng cường sự hợp tác của hai khu vực kinh tế.
Trong nước và ngoài nước sẽ bổ sung động năng cho tăng trưởng kinh tế.
Diễn đàn năm nay xoay quanh ba phiên thảo luận chính.
Tiến tới chuỗi giá trị, giải quyết những thách thức về công nghệ và tăng trưởng tài chính bền vững.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến nay đã có 128 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư tại Việt Nam.
Với khoảng 26 dự án FDI với tổng số vốn đăng ký trên 326 tỷ đô la Mỹ.
Và tổng vốn thực hiện đạt trên 180 tỷ đô la Mỹ.

Quan trọng trong nền kinh tế Việt Nam.
Tuy nhiên, sự liên kết giữa khu vực FDI với khu vực doanh nghiệp trong nước.
Cùng tham gia chuỗi giá trị chưa đạt như kỳ vọng.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ và hoạt động chuyển giao công nghệ còn ở mức thấp.
Để tăng cường sự liên kết đó, cộng đồng doanh nghiệp cho rằng.
Chính phủ phải có các biện pháp thiết thực nhằm tạo điều kiện và hỗ trợ.
Cho sự liên kết giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài.
Một cách hiệu quả và dễ tiếp cận.
Tại diễn đàn, các đại biểu cùng nhau thảo luận đưa ra những giải pháp dài hơi.
Nhằm giải quyết những thách thức về công nghệ, về nguồn lực tài chính.
Để phục vụ tăng trưởng bền vững hay đóng góp của khu vực tư nhân.

Đặc biệt, các đại biểu nhấn mạnh đến vai trò của chính phủ.
Trong việc kết nối, tăng cường quan hệ giữa doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp Việt Nam hơn nữa.
Theo đó, chính phủ cần quan tâm đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Trong đó các văn bản hướng dẫn thực thi luật cần có sự thống nhất.
Về vấn đề nợ công cần có giải pháp căn bản như tăng cường cải cách cơ cấu.
Cả hai chiều thu và chi ngân sách, cũng như rà soát lại hiệu quả sử dụng nợ công hiện nay.
Bên cạnh đó, giải quyết tốt vấn đề về môi trường.
Làm được điều này, Việt Nam sẽ trở nên hấp dẫn hơn nữa đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Thưa quý vị, đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam đang tiếp tục trở thành một điểm sáng.
Tạo ra nhiều đóng góp quan trọng cho phát triển sản xuất công nghiệp xuất khẩu.
Cũng như tăng trưởng chung của cả nền kinh tế.
Tuy nhiên, nhìn lại quá trình 30 năm thu hút và sử dụng vốn FDI.

Những hạn chế này đặt ra yêu cầu cấp bách, cần sớm có những điều chỉnh chính sách phù hợp.
Để dòng vốn FDI mang lại hiệu quả thiết thực hơn trong giai đoạn mới.
Nhất là trong việc kết nối, tạo đòn bẩy giúp doanh nghiệp trong nước lớn mạnh.
Tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Không thể phủ nhận những đóng góp tích cực của dòng vốn FDI vào phát triển kinh tế đất nước.
Bổ sung nguồn vốn đầu tư phát triển, giải quyết việc làm, tăng thu ngân sách.

Tuy nhiên, bên cạnh những thành công, hoạt động FDI cũng đã bộc lộ những mặt hạn chế.
Mục tiêu về chuyển giao công nghệ trong thời gian qua chưa như mong đợi.
Sự lan tỏa công nghệ từ doanh nghiệp FDI sang doanh nghiệp trong nước vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Các dự án FDI chủ yếu tập trung vào lắp ráp, gia công, tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Giá trị tạo ra tại Việt Nam không cao.
FDI chưa tạo được mối liên kết chặt chẽ với doanh nghiệp Việt Nam để cùng tham gia chuỗi giá trị.
Chưa thúc đẩy được công nghiệp hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Hoạt động chuyển giao công nghệ và kinh nghiệm quản lý chưa đạt được như kỳ vọng.
Sau gần 30 năm thu hút FDI, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng thừa nhận những điểm yếu của vốn FDI vào Việt Nam.
Không chỉ là dự án quy mô nhỏ mà dòng vốn FDI mới chủ yếu tập trung vào lắp ráp, tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Giá trị xuất khẩu thực hiện theo hình thức gia công, sử dụng nhiều lao động, giá trị gia tăng tạo ra tại Việt Nam thấp.
Cùng với đó, mối liên kết kém chặt chẽ giữa doanh nghiệp ngoại và nội.
Chính là hạn chế lớn nhất trong thu hút đầu tư nước ngoài trong 30 năm qua.
Chúng ta có thể thu được số lượng, thu được các ngành nghề, rồi thu được những cái hoạt động và những hiệu quả khác có thể.
Nhưng mà riêng về năng lực công nghệ mà thu hút được từ khu vực FDI là không cao lắm.

Một là cái năng lực hấp thụ công nghệ của doanh nghiệp nội cũng như là chiến lược phát triển công nghiệp của doanh nghiệp nội chưa thật rõ ràng.
Cái thứ hai nữa là bản thân các doanh nghiệp nước ngoài cũng không tự nguyện trong vấn đề này.
Khi mà chúng ta thiếu.
Các cơ chế tạo áp lực cũng như là khuyến khích.
Cho nên là hầu hết là các dự án khi mà để vào đó thì thiết kế cũng như thuyết minh rất là nhiều những cái sự chuyển giao.
Nhưng trên thực tế thì qua quá trình là dường như không có.

Việt Nam hiện nay mới dừng ở cái mức gia công và phân phối.
Chứ còn thiếu đi những cái bước tiến để đi vào hai giai đoạn sau rất quan trọng.
Đó là sản xuất theo cái giấy phép và cuối cùng là tự nghiên cứu để sản xuất theo công nghệ của mình.
Khi thu hút đầu tư nước ngoài của Việt Nam liên tục tăng.

Theo nhận định của các chuyên gia, thực tế công nghệ của các doanh nghiệp FDI.
Cũng không vượt trội nhiều so với doanh nghiệp trong nước.

Thực ra thì cái đổi mới công nghệ của cả khối FDI lẫn khối doanh nghiệp trong nước.
Đều không cao so với lại cái mặt bằng chung của các nước xung quanh.
Chính vì mà FDI cũng bản thân các doanh nghiệp FDI cũng không phải là các doanh nghiệp.
Mà có cái đổi mới công nghệ quá cao.
Thì họ cũng khó có thể gọi là chuyển giao được cho các doanh nghiệp trong nước.
Nhìn chung thì năng lực hấp thụ của doanh nghiệp Việt Nam là thấp.
Bởi vì nó liên quan đến cái đầu tư cho R&D.
Cũng như là các cái khoản gọi là đầu tư cho máy móc và trang thiết bị.
Khi mà cái khoảng cách công nghệ khá là cao.
Thì cái việc chuyển giao công nghệ nó khó.
Khó có thể xảy ra.
Theo thống kê hiện nay.
Chỉ có khoảng trên 20% số doanh nghiệp Việt Nam.
Thật sự tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Số còn lại chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chưa đủ nguồn lực tham gia chuỗi này.
Các doanh nghiệp FDI lớn khi đầu tư vào Việt Nam.
Đã có sẵn mạng lưới cung ứng riêng của mình.

Nhưng lại đặt ra các tiêu chuẩn quá cao.

Nên doanh nghiệp trong nước khó lòng với tới.
Thực tế doanh nghiệp FDI chỉ mua khoảng 26.

Còn lại là nhập khẩu và nhập từ công ty mẹ.
Nhằm thúc đẩy mối liên kết giữa các doanh nghiệp FDI.
Và doanh nghiệp trong nước.
Nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Tạo thêm động lực cho tăng trưởng kinh tế bền vững.
Nhiều kiến nghị quan trọng cũng đã được cộng đồng doanh nghiệp.
Gửi đến chính phủ trong diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam.
Giữa kỳ năm hai nghìn.
Tại diễn đàn.
Đại diện các hiệp hội doanh nghiệp trong nước và quốc tế.

Môi trường kinh doanh trong thời gian tới.

Thực hiện cải cách hành chính.
Đặc biệt là về thủ tục xuất nhập khẩu.
Và tiếp tục yêu cầu cắt giảm 50 điều kiện kinh doanh.
Theo đúng lộ trình đặt ra.
Đại diện các hiệp hội doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Cho rằng chính phủ đã có những biện pháp quyết liệt.
Để cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường kinh doanh.
Nhưng trên thực tế.
Không phải tất cả các bộ ngành, các địa phương.
Đều có hành động cụ thể và thực chất. Cái quá trình thực hiện thì cũng phải nói là không phải tất cả các bộ ngành, các địa phương đều đã thực hiện một cách quyết liệt các cái yêu cầu cải cách như vậy từ phía chính phủ. Cho đến giai đoạn hiện nay thì chúng tôi.
Biết là ngoài Bộ Công Thương thì đã có trình Chính phủ và đã ban hành cái nghị định về cắt giảm các điều kiện kinh doanh và các cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành theo yêu cầu. Thế còn các bộ ngành khác thì bốn bộ ngành khác thì đang trong quá trình chuẩn bị.

Thế còn phần lớn các bộ ngành khác ấy.
Đều đang trong quá trình rà xét.
Và chưa đưa ra một cái lộ trình.
Cũng như là các cái văn bản, các cái dự thảo văn bản pháp lý.
Để thực hiện các cái yêu cầu này.

Cơ chế nền tảng để hiện đại hóa.

Trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Mới chỉ triển khai được 47 trên hai trăm.
thủ tục, chiếm 19% tổng số thủ tục xuất nhập khẩu.
Trong số 47 thủ tục đã được thực hiện.
Không ít trường hợp chưa điện tử hóa đồng bộ.
Thậm chí còn gây khó khăn hơn cho doanh nghiệp.
Về cải cách trong lĩnh vực kiểm tra chuyên ngành.
Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Các bộ ngành đã có hành động cụ thể.
Song hiện lại chưa được như kỳ vọng.
Số mặt hàng được loại khỏi diện kiểm tra chuyên ngành.
Chỉ chiếm chưa đầy 6.
Thời gian cho kiểm tra chuyên ngành trung bình.
Vẫn là 76 giờ một thủ tục.
Cao hơn đến 3 lần so với các nước ASEAN trừ 4. Chúng tôi nhận được một số báo cáo từ các công ty thành viên về một số vấn đề liên quan đến cán bộ thanh tra và kiểm toán của Cục Thuế và Hải quan. Các cán bộ này gần đây có biểu hiện gây cản trở và làm khó dễ các doanh nghiệp thành viên, thậm chí sử dụng hình thức đe dọa trong một số trường hợp. Điều này càng làm gia tăng mối lo ngại từ các nhà đầu tư nước ngoài.
Về các chính sách và tính minh bạch.
Trong việc kiểm toán và thanh tra.
Chúng tôi xin đề xuất việc thí điểm.
Dự án đẩy nhanh cải cách thủ tục hành chính.
Cụ thể là chọn Tổng cục Hải quan.
Để tổ chức thí điểm.
Phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp.
Các nước thực hiện các hoạt động đẩy mạnh.
Tiến trình minh bạch hóa.
Và tiến trình xử lý thủ tục hải quan.
Chúng tôi hy vọng chương trình này sớm được thực hiện.
Để có những giải pháp thực tiễn hiệu quả.
Với sự.
Chỉ đạo sát sao của Thủ tướng Chính phủ.
Bên cạnh đó, ông Michael Kelly.
Chủ tịch AmCham cho rằng.
Một trong những giải pháp cần thiết.
Để doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi giá trị.
Đó là nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.

Bảo đảm chi phí lao động hợp lý.

Và khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đánh giá cao những kiến nghị hợp lý.
Mang tính xây dựng của cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như tinh thần hợp tác có trách nhiệm.
Của các bộ ngành trong việc xem xét.
Giải quyết các khuyến nghị.
Nhằm xây dựng mối liên kết doanh nghiệp.
Trong nước và nước ngoài hiệu quả.
Hướng tới lợi ích chung.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Sẽ tổng hợp những kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đề nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi luật pháp.
Chính sách, đồng thời chỉ đạo các bộ.
Ngành địa phương xem xét giải quyết.
Những khó khăn vướng mắt của cộng đồng doanh nghiệp.
Thưa quý vị, tiếp tục những thông tin mới nhất.
Về đợt nắng nóng kéo dài đang diễn ra.
Từ cuối tháng 6 cho đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Hòa Bình liên tục xảy ra.
Nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Khiến số lượng bệnh nhân nhập viện cũng tăng đột biến.
Theo thống kê của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Thì hơn 50% số bệnh nhân đến bệnh viện khám.
Và điều trị là do mắc.
các bệnh nhân nhập viện

Ở người già và trẻ em.
Từ đầu tuần đến nay.
Khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Thường xuyên trong tình trạng quá tải.

Bệnh nhân nhập viện điều trị chủ yếu là.
Các bệnh lý mãn tính như tăng huyết áp.
hen phế quản, suy tim.
Khoa hồi sức tích cực chúng tôi.
Trong tuần vừa rồi.
Chúng tôi tiếp nhận rất nhiều.
Các bệnh nhân cao tuổi.
Mắc các bệnh lý mãn tính.
Như là suy tim.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hen phế quản, tăng huyết áp.
Tiểu đường nhập viện.
Với những cái nguyên nhân là.
Các bệnh lý đấy xuất hiện.

Tại khoa nhi, trong những ngày nắng nóng này.
Trung bình số trẻ đến khám.
Và điều trị lên đến gần 100 bệnh nhân.

Ngày thường trước đó. Đa phần các bệnh nhân.
Nhi nhập viện đều liên quan đến.
Các bệnh về đường hô hấp, tiêu hóa.
sốt virus. Đặc biệt là nhiều trẻ.
Nhập viện do bị sốc nhiệt, viêm đường hô hấp.
Dẫn đến viêm phổi, sốt cao.
Khó hạ thân nhiệt hoặc bị bệnh đường tiêu hóa.
Nặng do thức ăn không bảo đảm.
Đây là những bệnh mà ở tuyến huyện không xử lý được.
Nên tình trạng bệnh khá nặng.
Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Hòa Bình khuyến cáo người dân.
Hết sức đề phòng cho trẻ nhỏ khi có dấu hiệu sốt.
Rối loạn tiêu hóa, nôn mửa.
Co giật cần đến ngay cơ sở y tế.
Để điều trị kịp thời. Ngoài ra.
Cần cho trẻ uống nhiều nước, ăn nhiều.
Thực phẩm dễ tiêu hóa và vệ sinh thân thể.
Sạch sẽ. Trước nguy cơ.
Quá tải bệnh nhân nhập viện do thời tiết.
Nắng nóng, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Đã triển khai kế hoạch, phương án bảo đảm.
Tốt nhất mọi điều kiện về trang thiết bị y tế.
Máy móc, giường bệnh nhằm.
Kịp thời cứu chữa cho người bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn.
Nắng nóng sẽ còn kéo dài.
Trong 3 ngày nữa và có thể sẽ có.
Thêm những đợt nắng nóng như vậy.
Trong mùa hè này. Trong những ngày này.
Có lúc nhiệt độ ngoài trời đo được lên tới.

Và nền nhiệt cao nên.
Cơ thể con người rất dễ bị say nắng.

Nếu không được xử trí kịp thời, đúng.
Phương pháp thì nạn nhân có thể bị.
Những di chứng thần kinh không hồi phục.
Thậm chí là tử vong. Mời quý vị.
Đến với ghi nhận sau đây của phóng viên.
Thời sự truyền hình nhân dân.
Sáng nay sau khi rời khỏi.
Phòng ngủ bật điều hòa ở nhiệt độ.
Độ C, người nhà phát hiện.
Bệnh nhân này bị ngất xỉu khi đưa tới.
Cơ sở y tế, bà trong tình trạng bị hôn mê.
Có biểu hiện xuất huyết não. Các bác sĩ.
Cho biết sốc nhiệt có thể là một trong.
Những nguyên nhân của tình trạng này. Theo.

Vào những ngày nắng.
Tầm khoảng 5 giờ sáng nay.
Khi tôi dậy đánh răng rửa mặt và tôi.
Thấy mẹ tôi dậy đánh răng rửa mặt cùng.

Trước mẹ thì tôi cũng chào mẹ và tôi đi.
Lên quán để mở cửa hàng bán đồ ăn sáng.
Nhưng khi được khoảng sau nửa tiếng sau.
Thì chồng tôi dậy thì thấy mẹ tôi đã nằm.

Cái nền cháu hàng ngoài hè.
Còn người đàn ông này được người dân.
Và lực lượng chức năng phát hiện ngất bên vệ đường.
Và đưa đi cấp cứu. Khi tới cơ sở y tế.
Anh đã hôn mê, rối loạn thân nhiệt.

Bệnh nhân có thể bị say nắng, say nóng.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân là do dưới.
Tác động liên tục của ánh sáng mặt trời gay gắt.
Trung tâm điều hòa thân nhiệt cơ thể sẽ.
Bị chấn động làm rối loạn điều hòa thân nhiệt.
Cùng với hiện tượng mất nước cấp của cơ thể.
Biểu hiện đầu tiên.

Đầu tiên chúng ta có cái danh từ.
Gọi là mệt lả do nhiệt. Lúc đấy là người.
Ta rất là mệt vì khi mà thân nhiệt tăng cao.
Trên 39 độ.
Thậm chí đến 40 độ. Thì lúc đấy.
Chúng ta gọi là xe nóng.
Thì lúc đó thì là người rất là mệt.
Nhịp tim phải nhanh lên, thở.
Và nhanh lên, giống như người bị sốt.
Thế và lúc đó chúng ta thấy mệt.
Rồi là hoa mắt chóng mặt.
Chân tay co quắp, co rút cơ.
Hoặc là đau bụng, thậm chí là.
Không tự chủ được.
Thêm nặng nữa.
Thì dẫn tới là cái tình trạng lơ mơ.
Rồi là hôn mê.
Co giật có thể nếu không được xử lý.
Có thể dẫn đến tử vong.
Say nắng, sốc nhiệt rất nguy hiểm.
Vì vậy ngoài việc gọi cấp cứu ngay lập tức.
Thì cần thực hiện sơ cứu cho người bệnh bằng cách.

Để ngồi nghỉ, nới lỏng quần áo.
Sau đó cần tìm nước mát vẩy nước lên người nạn nhân.
Chườm lạnh bằng khăn mát hoặc khăn đá.
Ở những vị trí có mạch lớn như.
Nách, cổ, bẹn, cho nạn nhân uống nước.
Có pha muối, nếu nạn nhân hôn mê.
Không uống được, nôn sốt cao liên tục.
Kèm theo đau bụng, đau ngực, khó thở.
Cần nhanh chóng đưa tới cơ sở y tế gần nhất.
Để tránh xảy ra sốc nhiệt.
Vào những ngày nắng nóng trên dưới 40 độ C.
Người dân không nên ở ngoài trời.
Trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến 15 giờ.
Nếu phải làm việc ngoài trời nắng.
Không nên làm việc quá 2 giờ liên tục.

Tránh sự thay đổi nhiệt đột ngột.
Từ phòng điều hòa ra ngoài trời để cơ thể kịp thích ứng.
Trong phần tin quốc tế.
Nhiều khả năng đội bóng Thái Lan.
Sẽ được đưa ra ngoài bằng phương pháp lặn.
Hàn Quốc, Triều Tiên thảo luận hợp tác lâm nghiệp.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin mới nhất.
Có liên quan đến đội bóng thiếu niên của Thái Lan.
Bị mắc kẹt trong một hang động.

Các gia đình đã cùng nhau tập trung lại.

Qua màn hình TV.
Và hy vọng cả đội bóng sớm được giải cứu.
Không còn quá lo lắng và sợ hãi.
Như những ngày trước đó.

Của các thành viên đội bóng Thái Lan.
Đã thở phào nhẹ nhõm khi hay tin.
Người thân của mình đã được tìm thấy.
Sau nhiều ngày mắc kẹt trong hang.
Họ cùng nhau tập trung lại.
Và theo dõi con cháu mình qua màn hình TV.
Tôi rất vui vì thằng bé còn sống và an toàn.

Những người đã giúp đỡ, cảm ơn rất nhiều.
Tôi sẽ ôm nó vào lòng.
Tôi rất nhớ con tôi.
Thông qua một đoạn video.
Được đội đặc nhiệm SEAL Thái Lan đăng tải.
Cho thấy hình ảnh các cậu bé.
Được đắp chăn và trò chuyện với tinh thần ổn định.

Khi được thấy cả đội vẫn khỏe mạnh.
Và an toàn. Họ rất trông chờ.

Tôi là dì của vị huấn luyện viên.
Bố mẹ nó đã qua đời.
Và chỉ còn lại tôi và bà ngoại là người thân.
Tôi rất mong được gặp nó.
Trông nó hốc hác đi nhiều quá.
Hiện 13 thành viên đội bóng đã được cung cấp.
Một loại gen có hàm lượng calo và khoáng chất cao.
Để đảm bảo sức khỏe trong lúc.
Các lực lượng cứu hộ phối hợp tìm ra.
Kế hoạch giải cứu phù hợp cho đội bóng.
Các thành viên của lực lượng đặc nhiệm Hải quân Thái Lan.
Bao gồm các bác sĩ và nhà tư vấn tâm lý.
Đã túc trực bên ngoài cửa hang.
Trong khi đội thợ lặn nỗ lực nhiều giờ đồng hồ.
Vượt qua những đoạn hang hẹp.
Và ngập trong bùn để đến được nơi.
Đội bóng thiếu niên đang bị mắc kẹt.
Vào đêm qua ngày 3 tháng 7.
Giới chức Thái Lan thông báo.
Trước tình hình thời tiết bất lợi.
Việc dạy kỹ năng lặn cho các thành viên.
Của đội bóng đang bị mắc kẹt trong hang.
Gần như là phương án duy nhất lúc này.
Và sau đây là thông tin được gửi về.
Từ phóng viên Tuấn Anh.

Tại hiện trường của vụ giải cứu đội bóng thiếu niên này.
Mời quý vị cùng theo dõi.

Cho đến thời điểm này.

Sau khi kiểm tra sức khỏe.
Được đánh giá chỉ bị những vết chảy sức nhẹ.
Sức khỏe của 13 người này đều đã tốt dần lên.
Một chỉ huy của Hải quân Hoàng gia Thái Lan.
Cho biết giới chức nước này sẽ cung cấp.
Thực phẩm cho đội bóng trong vòng 4 tháng.
Điều này cho thấy có thể chính quyền.
Đang cân nhắc chờ khi mùa mưa kết thúc.
Vào tháng 10. Tuy nhiên, Thái Lan.
Hiện đang giữa mùa mưa, mặc dù các máy bơm.
Khổng lồ đã chạy hết công suất để hút nước.
Ra khỏi hang, nhưng bất kỳ trận mưa lớn.
Nào trút xuống cũng khiến cho mọi nỗ lực.
Đều phải bắt đầu lại từ đầu.
Ngày hôm qua, đêm mùng 3 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Nội vụ của nước này, ông Anupong đã thông báo rằng giới chức nước này xem xét khả năng trang bị kỹ năng lặn cho các thiếu niên của đội bóng Thái Lan gần như được xem là phương án duy nhất lúc này. Tuy nhiên, nếu như tình hình thời tiết trở nên thuận lợi hơn, các cái phương án khác như là khoan lòng núi hay bơm nước ra khỏi hang cũng vẫn sẽ được xem xét. Tuấn Anh, phóng viên thường trú báo Nhân dân đưa tin tại tỉnh Chiang Rai, Thái Lan. Trước mắt các cầu thủ của đội bóng.
Sẽ được các bác sĩ của lực lượng hải quân Thái Lan.
Theo dõi và bảo đảm tình trạng sức khỏe.
Luôn ở mức tốt nhất. Sau đó.

Các trang thiết bị lặn. Sau khi mọi thứ.
Sẵn sàng đối với những em có thể trạng.
Và tinh thần ổn định nhất, lực lượng giải cứu.
Sẽ cắt cử hai thợ lặn đưa mỗi em ra ngoài trước.
Lực lượng cứu hộ cũng khẳng định.
việc dạy kỹ năng của các em sẽ không có
Năng lặn cho thành viên đội bóng.
Có thể mất từ một tuần đến hàng tháng trời.
Hai miền Triều Tiên tiếp tục có các cuộc gặp.
Nhằm cải thiện quan hệ liên triều.
Và tăng cường hợp tác song phương.
Sáng nay, Hàn Quốc và Triều Tiên vừa tiến hành.
Cuộc thảo luận cấp chuyên viên.
Ở khu vực làng đình chiến Panmunjom.
Nhằm bàn về hợp tác trồng rừng ở Triều Tiên.

Ở nhà Hòa Bình, tòa nhà hành chính.
Của Hàn Quốc.
Tại làng đình chiến Panmunjom.
Phái đoàn của Hàn Quốc gồm 3 thành viên.

Trong khi đoàn Triều Tiên do ông Kim Song Chun.
Quan chức cấp cao của Bộ Bảo vệ Môi trường dẫn đầu.

Thứ trưởng Ryu Kwang Soo khẳng định.
Hai bên sẽ thảo luận về hợp tác liên triều.
Trong lĩnh vực lâm nghiệp và trao đổi với Triều Tiên.
Về các cách thức thực hiện cụ thể.
Hai bên dự kiến thảo luận cách thức.
Đặc biệt là giúp Triều Tiên giải quyết.
Các vấn đề gây ra bởi việc chặt phá rừng.
Và thăm dò hợp tác trong các lĩnh vực khác có liên quan.

Giới quan sát cho biết.
Một nghiên cứu chung có thể sẽ được đề xuất.
Trong cuộc gặp lần này nhằm tìm hiểu.
Về tình trạng lâm nghiệp thực tế ở Triều Tiên.
Theo Bộ Thống nhất Hàn Quốc.
Khoảng 1 phần 3 diện tích rừng của Triều Tiên.
Đã bị tàn phá kể từ năm 2008.

Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.